Tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và chúc Tết Cục An ninh mạng Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo với các cán bộ chiến sĩ Cục An ninh, Chủ tịch nước yêu cầu trong thời gian tới.
Cục An ninh mạng cần sớm xây dựng phong trào toàn dân bảo đảm an ninh an toàn mạng.
Vì lợi ích an ninh quốc gia và của công dân.
Cùng tham dự có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Cục An ninh mạng Bộ Công an.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những kết quả mà Cục đã đạt được trong năm 2015.
Dù số lượng còn hạn chế, đối mặt với nhiều thách thức trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực.
Có những diễn biến phức tạp.
Nhưng Cục An ninh mạng đã bắt kịp diễn biến tình hình, ứng dụng nhiều tiến bộ khoa học công nghệ.
Để hạn chế đến mức tối đa những tác động của các thế lực thù địch.
Hoàn thành những nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước giao cho.
Góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, giữ vững độc lập, chủ quyền của đất nước.
Tôi khẳng định là chúng ta đã thành lập ra cái lực lượng an ninh mạng này.
Và chúng ta đã làm được những việc như vừa qua.
Là hoàn toàn là đúng đắn và những kết quả đó rất đáng ghi nhận.
Và nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Xin ghi nhận, chúc mừng những thành tích bước đầu.
Nhưng mà có ý nghĩa hết sức quan trọng của lực lượng an ninh mạng.
Của Bộ Công an chúng ta đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Góp phần vào cái công cuộc bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của chúng ta theo nghĩa rộng.
Trong cái thời gian vừa qua và cũng để phục vụ thắng lợi cho hai cái nhiệm vụ.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của đất nước chúng ta trong thời gian vừa qua.
Trong năm 2017 và những năm tiếp theo, Chủ tịch nước yêu cầu.
Cục An ninh mạng cần sớm xây dựng phong trào toàn dân bảo đảm an ninh, an toàn mạng.
Vì lợi ích an ninh quốc gia và của công dân.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả quản lý nhà nước trên lĩnh vực an ninh, an toàn mạng.